hôm nay trên địa bàn tỉnh quảng bình có mưa to đến rất to gây ngập lụt nặng
một số địa phương xuất hiện lốc xoáy gây thiệt hại về người và tài sản

nước đầu nguồn dâng cao đã làm hơn hai trăm linh ngôi nhà ở xã phúc trạch và sơn trạch bị ngập

Trước tình hình đó, lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã cử các đoàn công tác xuống các địa bàn xung yếu.
Để chỉ đạo công tác khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đồng thời nỗ lực đưa những hộ dân bị cô lập đến nơi an toàn.
Nhiều trường học trên địa bàn đã cho học sinh nghỉ học nhằm đảm bảo an toàn cho các em học sinh.
Tại Thừa Thiên Huế, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh cho biết.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió mùa đông bắc.
Từ đêm ngày 13 đến sáng ngày 14 tháng 10 đã xảy ra mưa to gió mạnh.
Gây nhiều thiệt hại về người và tài sản cho bà con nông dân.
Đặc biệt là đã làm ngã đổ hàng trăm cây xanh tại thành phố Huế.
Các ban ngành tại Thừa Thiên Huế đang tập trung khắc phục hậu quả để sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Theo thống kê ban đầu, gần 90 nhà dân ở các huyện.
Phú Lộc, Phú Vang, Phong Điền bị tốc mái.
Hai nhà đổ sập, gió mạnh và mưa lớn cũng làm một người tử vong và một người mất tích.
Đến ngày 14 tháng 10 tại các xã Phong Mỹ, Phong Thu và thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Nhiều tuyến đường và khu dân cư bị ngập nặng, giao thông đi lại khó khăn.
Đặc biệt từ đêm ngày 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10.
Mưa lớn kèm lốc xoáy dữ dội làm cho hàng trăm cây xanh ở thành phố Huế bị gãy đổ.
Bật gốc hoặc bị gãy ngang thân, nhiều dây điện, cáp truyền hình, điện thoại bị đứt.
Thiệt hại nặng nhất là khu vực bờ bắc sông Hương, tập trung ở bốn phường nội thành.
Thuận Hòa, Thuận Thành, Tây Lộc và Thuận Lộc với hàng trăm cây xanh bị gãy đổ và bật gốc.
Trong ngày 14 tháng 10, nhân viên của Trung tâm Công viên Cây xanh Huế đã tiến hành dọn dẹp.
Và dựng lại những cây xanh bị đổ gãy, đảm bảo an toàn cho người đi đường.
Hiện đơn vị đang phối hợp với các địa phương tổ chức khắc phục hậu quả.
Do hoàn lưu bão số 4 gây ra để sớm ổn định cuộc sống cho người dân.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với đới gió đông trên cao từ chiều tối hôm qua.
Đến sáng nay trên địa bàn Hà Tĩnh có mưa to đến rất to, gây ngập lụt nặng ở một số địa phương.
Theo báo cáo, tất cả các địa phương ở Hương Khê đều bị ngập lụt.
Riêng xã Hương Đô, Lộc Yên bị cô lập hoàn toàn.
Một số vùng của các xã Gia Phố, Hương Giang, Hương Thủy đang bị cô lập.
Tuyến đường từ thành phố Hà Tĩnh lên Hương Khê bị gián đoạn tại địa phận xã Hà Linh.
Đến sáng nay các phương tiện đã lưu thông được.
Huyện Kỳ Anh có hai xã bị cô lập là Kỳ Thượng và Kỳ Lạc.
Và có 20 hộ dân tại ba xã Kỳ Lâm, Kỳ Sơn, Kỳ Tây bị ngập sâu.
Chính quyền địa phương đã di rời người dân lên vùng an toàn.
Huyện Cẩm Xuyên có 6 xã bị ngập.
Nước vào nhà dân gồm Cẩm Thạch, Cẩm Mỹ, Cẩm Duệ, Cẩm Quan, Cẩm Lĩnh, Cẩm Vịnh.
Một số xã ở Thạch Hà như Thạch Lâm, Thạch Tân cũng đang bị ngập lụt khá nặng.
Tại thành phố Hà Tĩnh, nhiều nhà dân cũng bị ngập nước sâu, giao thông đi lại hết sức khó khăn.
Mưa không ngớt cũng đã nhấn chìm nhiều tuyến đường ở thành phố Hà Tĩnh như Lý Tự Trọng, Nguyễn Công Trứ, Trần Phú, khiến phương tiện không thể lưu thông.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh, để đảm bảo an toàn cho công trình hồ chứa.
Nhà máy thủy điện Hố Hô đang tiến hành xả lũ với lưu lượng 1.800 m khối trên giây, hồ Bộc Nguyên xả lũ với lưu lượng 200 m khối trên giây, hồ Tàu Voi đang xả lũ với lưu lượng 10 m khối trên giây.
Nếu tình hình mưa lớn vẫn tiếp diễn cộng với lưu lượng nước do các hồ chứa xả lũ, khả năng ngập lụt ở các khu vực hạ lưu là rất cao.
Theo tin mới nhận, đến thời điểm này trên địa bàn Hà Tĩnh đã có 2 người thiệt mạng do mưa lũ gây ra.
Trong khi đó, thì tại tỉnh Hải Dương, hiện nay nhiều công trình thủy lợi trên địa bàn đang bị xâm phạm nghiêm trọng, gây ảnh hưởng lớn đến việc lưu thông dòng chảy cũng như là công tác phòng chống lụt bão.
Theo Chi cục Thủy lợi tỉnh Hải Dương, hiện nay toàn tỉnh có khoảng 3.500 trường hợp vi phạm công trình thủy lợi ở các mức độ khác nhau.
Nghiêm trọng nhất là 600 cầu bê tông kiên cố đã được xây dựng trái phép ngay trên công trình thủy lợi.
Do sự buông lỏng quản lý của các cấp chính quyền.
Nhiều hộ dân đã ngang nhiên xây dựng cầu bê tông kiên cố ngang qua các dòng kênh để làm lối đi lại.
Và xây dựng nhà ở lều quán lấn chiếm vào hành lang bảo vệ của các công trình thủy lợi.
Thậm chí còn xây dựng nhà kiên cố ngay trên lòng kênh gây ảnh hưởng lớn đến việc lưu thông dòng chảy.
Thực trạng này đòi hỏi Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương cần có những biện pháp chỉ đạo quyết liệt và xây dựng những giải pháp hữu hiệu để ngăn chặn.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Thị trường Việt Nam thu hút các nhà đầu tư Nhật.
Hậu Giang tạm giữ hàng chục tấn lúa giống không rõ nguồn gốc.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo Thể chế kinh tế của các nước G7 hiện nay.
Là những nền kinh tế hàng đầu thế giới, thể chế kinh tế của các quốc gia thuộc nhóm G7 đã có ảnh hưởng tới kinh tế của nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên, do biến động của nhiều yếu tố cho thấy G7 không còn là một thể chế hữu hiệu cho mục tiêu cải thiện sự hợp tác chính trị, kinh tế trên toàn cầu.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới đang có những diễn biến phức tạp, các nước thành viên G7 đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Trong đó phải kể đến sự ra đời của nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS và sự lớn mạnh của các nước.
Như Trung Quốc, Ấn Độ.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận xoay quanh ba nội dung chính: nhận diện những biến đổi thể chế kinh tế trong các nước G7.
Những nguyên nhân dẫn tới sự biến đổi thể chế kinh tế trong các nước G7 và đề xuất các chính sách hội nhập của Việt Nam.
Trước tác động những biến đổi thể chế kinh tế trong các nước G7.
Theo Hiệp hội Xi măng Việt Nam, năm 2016, việc sản xuất và tiêu thụ xi măng tăng cao.
Tận dụng tối đa công suất của các nhà máy, giảm bớt tình trạng lãng phí.
Mà các năm trước gặp phải.
Theo thống kê của Cục Quản lý giá, Bộ Tài chính, tính từ đầu năm cho tới nay.
Tổng sản lượng tiêu thụ xi măng toàn ngành ước đạt trên 43 triệu tấn, tăng khoảng 7,7% so với cùng kỳ năm 2015.
Dự báo trong thời gian tới, tiêu thụ xi măng trong nước mỗi năm tăng từ 5 tới 5,5 triệu tấn.
Đạt khoảng 80 triệu tấn vào năm 2020, xuất khẩu xi măng khoảng 15 triệu tấn.
Như vậy đến năm 2020, tổng tiêu thụ xi măng của Việt Nam ước đạt 95 triệu tấn.
Đáp ứng được các nhu cầu xây dựng và kiến thiết đất nước cũng như xuất khẩu.
Theo số liệu từ Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến cuối tháng 9.
Cả nước có 1.820 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Lĩnh vực bất động sản đứng thứ hai trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Theo đó, tính từ đầu năm tới nay, Việt Nam đã có 34 dự án bất động sản được cấp mới.
Có vốn đầu tư nước ngoài, tổng vốn đăng ký cấp mới và tăng thêm là 1 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 6,1% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Bất động sản Việt Nam được đánh giá là tương đối hấp dẫn đối với các nhà đầu tư.
Đến từ châu Á, đặc biệt là Nhật Bản, Hàn Quốc và Singapore.
Thời gian gần đây, nhà đầu tư của cả ba quốc gia này đầu tư khá nhiều nguồn vốn.
Vào lĩnh vực bất động sản của Việt Nam.
Bởi hiện nay nền kinh tế các nước này đang có xu hướng trùng xuống như Nhật Bản.
Hoặc thị trường bất động sản Singapore thì chững lại và Hàn Quốc cũng rất khó khăn.
Riêng các nhà đầu tư đến từ Nhật Bản tương đối mạnh dạn và nhanh chóng đưa ra quyết định.
Khi rót vốn vào thị trường bất động sản Việt Nam.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á năm hai nghìn.
Và đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á năm 2000.
Việt Nam và Nhật Bản đã thực sự có một mối quan hệ toàn diện và sâu sắc.
Và cho đến thời điểm hiện nay, thị trường Việt Nam vẫn luôn là một thị trường hấp dẫn.
Thu hút các nhà đầu tư Nhật Bản.
Đây là lần thứ ba ông Yuki.
Sekine đến thị trường Việt Nam.
Sau hai lần trực tiếp đến Việt Nam để nghiên cứu, tìm hiểu thị trường.
Lần này ông đã đưa một đoàn các doanh nghiệp của Nhật Bản đến với Việt Nam.
Nhằm thể hiện mong muốn của các nhà đầu tư Nhật Bản được gia nhập đầu tư vào thị trường Việt Nam.
Theo ông Yukimasa Sekine, các nhà đầu tư Nhật Bản đánh giá rất cao thị trường Việt Nam.
Bởi Việt Nam được coi là một thị trường tiềm năng và rộng lớn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Việt Nam và Nhật Bản là hai quốc gia đã có mối quan hệ.
Lâu đời, đặc biệt là trong mối quan hệ kinh tế, thương mại.
Hai quốc gia cũng có khá nhiều điểm chung về văn hóa.
So với thị trường Singapore hay Hồng Kông thì thị trường Việt Nam có phần nhỏ bé hơn.
Thế nhưng có thể nói Việt Nam có một thị trường rất tiềm năng với những người tiêu dùng tinh tế và nhạy bén.
Chúng tôi rất hy vọng sau chuyến đi lần này, các nhà đầu tư của chúng tôi có thể gia nhập vào thị trường Việt Nam.
Và được người dân Việt Nam đón nhận.
Chúng tôi cũng hy vọng có thể tăng cường hợp tác đầu tư với các doanh nghiệp của Việt Nam trong thời gian tới. Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải.
Việt Nam, xuất nhập khẩu hàng hóa giữa Việt Nam và Nhật Bản trong 10 năm trở lại đây.
Luôn đạt mức tăng trưởng cao, bình quân mỗi năm tăng trưởng 13,9.
Trong tháng 8 năm 2016, xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang thị trường Nhật Bản.
Đạt trị giá 1,44 tỷ usd, tăng 12,9% so với tháng 7 năm 2016.
Nâng tổng kim ngạch xuất khẩu sang Nhật Bản 8 tháng đầu năm 2016 lên 9,42 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng 2,1% so.

Đã chứng minh sự hấp dẫn của thị trường Việt Nam đối với các nhà đầu tư Nhật Bản.
Hiện tại chúng tôi đang có hai văn phòng chính tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiệm vụ chính là hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Nhật Bản.
Đến đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Điều đó cho thấy các doanh nghiệp của chúng tôi rất quan tâm tới thị trường Việt Nam.
Và không ngừng tăng cường đầu tư, tìm hiểu và gia nhập vào thị trường của các bạn.
Có thể nói Việt Nam là một thị trường rộng lớn và hấp dẫn đối với các nhà đầu tư Nhật.
Thị trường Việt Nam cũng còn rất nhiều tiềm năng cần được khai phá.
Trong những năm qua, chính phủ Việt Nam luôn luôn nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo điều kiện thuận lợi để thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp của Nhật Bản tới đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Chính phủ hai nước cũng đã ban hành chiến lược công nghiệp hóa trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Hướng tới năm 2020, tầm nhìn tới năm 2030 với 6.
Ngành công nghiệp, điện tử.
Máy nông nghiệp, chế biến nông thủy sản, đóng tàu, môi trường, tiết kiệm năng lượng và sản xuất ô tô.
Phụ tùng và những lĩnh vực mà phía Nhật Bản có thế mạnh phù hợp với nhu cầu phát triển.
Trình độ của Việt Nam nhằm hướng tới mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương.
Lên 60 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
các doanh nghiệp chế biến nông thủy sản đóng tàu môi trường tiết kiệm năng lượng và sản xuất ô tô
Và các đợt nghỉ lễ dài ngày, lưu lượng khách đi lại bằng đường thủy tăng mạnh.
Từ vấn đề trên, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế và ban quản lý các bến thuyền du lịch.
Đã tăng cường phối hợp kiểm tra chặt chẽ các điều kiện bảo đảm an toàn đường thủy.
Đặc biệt là công tác phòng chống cháy nổ trên thuyền.
Cùng với đó, các điều kiện đối với thuyền du lịch như bằng lái của tài công.
Giấy phép hành nghề, áo phao, phao cứu sinh và giấy chứng nhận đăng kiểm thuyền.
Là điều kiện bắt buộc trước khi cho thuyền xuất bến.
Cùng với việc chấn chỉnh hoạt động ca trù trên sông Hương tạo hình ảnh du lịch đẹp trong mắt du khách.
Thì quy định về lượng khách trên mỗi thuyền đều phải đảm bảo 15 người trên một thuyền đơn và 45 người trên một thuyền đôi.
Trước khi cho tàu xuất bến, cho các tàu thuyền xuất bến ở các bến thuyền du lịch.
Và kiểm tra các cái lượng khách và cái độ đảm bảo an toàn trên không sông trong quá trình vận chuyển đưa khách du lịch trên sông.
Với kinh nghiệm quản lý, điều phối hoạt động đường thủy qua các kỳ lễ hội lớn.
Cảnh sát đường thủy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã duy trì an toàn các tuyến du lịch trên sông.
Góp phần giảm tải trọng cho giao thông đường bộ trên địa bàn tỉnh.
Tại vùng biển cách phía đông đảo Côn Sơn, Côn Đảo khoảng 65 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phát hiện và bắt giữ tàu thành công.
Mang số hiệu BT 99888 TS do ông Bùi Thanh Phong làm thuyền trưởng, chở khối lượng lớn dầu trái phép.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng Bùi Thanh Phong thì tàu Thành Công mang số hiệu BT 99888 TS.
Do ông Nguyễn Văn Vinh có địa chỉ tại Bình Thắng, Bình Đại, Bến Tre làm chủ tàu.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu có 5 thuyền viên, tàu chở khoảng 30 lít dầu đeo không có hóa đơn.
Chứng từ hợp pháp. Hiện nay, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập.
Biên bản vi phạm hành chính, niêm phong hàng hóa và dẫn giải tàu Thành Công về cảng hải đội 402.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Kết quả bắt giữ và xử lý.
Các tàu vi phạm trên biển đã góp phần bảo đảm an ninh, trật tự an toàn trên vùng biển Tây Nam của Tổ quốc.
Tại Hậu Giang, lực lượng Chi cục Quản lý thị trường tỉnh cũng vừa phát hiện và tạm giữ chiếc ghe CT.
Chở gần 30 tấn lúa giống chưa rõ nguồn gốc xuất xứ khi đang trên đường vận chuyển để tiêu thụ.
Đây là số lúa do ông Lương Hồng Phát là chủ ghe và cũng là người đại diện được doanh nghiệp tư nhân.
Lê Văn Liêm ở quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ ủy quyền, trở đến cung ứng cho người dân ở ấp 11 xã Vị Thắng.
Huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Theo hợp đồng bao tiêu lúa hàng hóa vụ đông xuân 2016-2017 được ký kết giữa doanh nghiệp này.
Với trưởng ấp 11 vào ngày 3 tháng 9 vừa qua và có xác nhận của Ủy ban Nhân dân xã Vị Thắng vào ngày 27 tháng 9.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện lượng lúa giống nói trên có dấu hiệu vi phạm.
Trong lưu thông hàng hóa bởi vì chủ hàng không cung cấp được hóa đơn chứng từ.
Trên bao bì đựng lúa giống không ghi đầy đủ các thông số cần thiết theo quy định.
Mặt khác, giấy ủy quyền của doanh nghiệp cho người đại diện cũng không hợp lệ.
Do đó, Chi cục Quản lý thị trường đã ra quyết định tạm giữ lượng lúa giống này để điều tra xử lý theo quy định.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Liên Hợp Quốc cảnh báo khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng tại.

Nga không kỳ vọng vào hòa đàm Syri tại Thụy Sĩ.
Liên Hợp Quốc cảnh báo cuộc chiến sắp tới chống nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại thành phố Mosul, Iraq.
Có thể đẩy 1 triệu người vào cảnh mất nhà cửa, thậm chí là trở thành lá chắn sống.
Lực lượng quân đội Iraq do Mỹ hậu thuẫn đang chuẩn bị cho cuộc tấn công vào thành phố Mosul.
Thành trì cuối cùng của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại đất nước này.
Đây được dự báo là một trận chiến lớn nhất tại Iraq kể từ sau trận chiến năm 2003 do Mỹ dẫn đầu.
Liên Hợp Quốc cảnh báo thế giới sắp phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng nhân đạo lớn.
Và phức tạp nhất trên thế giới trong năm 2015.
Cuộc tấn công vào thành phố Mosul có thể bắt đầu vào cuối tháng 10 này.
Hiện tại đây có hơn 1,5 triệu dân thường đang sinh sống.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết ông không kỳ vọng đặc biệt đối với các cuộc đàm phán.
Về cuộc khủng hoảng Syria diễn ra tại thành phố Lausanne của Thụy Sĩ vào cuối tuần này.
Phát biểu được Ngoại trưởng Nga đưa ra ngay trước thềm cuộc gặp.
Với người đồng cấp Mỹ John Kerry tại Lausanne vào ngày hôm nay.
Đây là cuộc đàm phán đầu tiên về Syri kể từ khi Washington tạm dừng đàm phán song phương với Moscow.
Về một thỏa thuận ngừng bắn ở quốc gia Trung Đông hồi đầu tháng 10 năm 2015.
Tham gia các cuộc đàm phán này còn có đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syri.
Ông Staffan de Mistura, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ, Ả Rập Xê Út và Qatar.
Đây đều là những nước ủng hộ lực lượng đối lập ở Syri.
Tại Syri, chiến sự vẫn tiếp diễn ác liệt tại thành phố chiến lược Aleppo.
Lực lượng chính phủ Syri đang chiếm ưu thế và được cho là đang mở tuyến đường tiếp cận sân bay nằm ở phía đông thành phố.
Chính quyền của Tổng thống Mỹ Barack Obama đã công bố một gói quy định mới.
Trong đó tiếp tục nới lỏng những hạn chế thương mại đối với Cuba.
Theo thông báo của Bộ Tài chính Mỹ, gói quy định mới sẽ dỡ bỏ hạn chế đối với mặt hàng xì gà và rượu rum được sản xuất tại Cuba.
Theo đó, mọi công dân Mỹ trở về từ Cuba có thể mang xì gà và rượu rum không bị giới hạn.
Giá trị 100 đô la Mỹ như hồi tháng 7 năm 2000.
Bên cạnh đó, gói quy định mới sẽ gỡ bỏ các giới hạn về số chuyến tàu chở hàng đi lại giữa Mỹ và Cuba.
Cho phép các công ty dược phẩm Cuba xin giấy phép của thị trường Mỹ.
Và người dân Cuba có thể mua một số mặt hàng trực tuyến của Mỹ.
Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida thông báo nước này sẽ hoãn đóng góp khoản tiền là 42 triệu đô la Mỹ năm nay.
Cho Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO.
Nhằm phản đối việc bổ sung vụ.
Thảm sát Nam Kinh vào chương trình di sản tài liệu.
Trong những năm qua, Nhật Bản trên thực tế là nhà tài trợ hàng đầu của UNESCO.
Sau khi Mỹ hoãn đóng góp cho tổ chức này từ năm 2011 do phản đối Palestine trở thành thành viên của UNESCO.
Vụ thảm sát Nam Kinh theo cách gọi của Trung Quốc hay sự kiện Nam Kinh theo cách nói của Nhật Bản.
Nhằm ám chỉ những hành động quân đội Nhật Bản trước đây tiến hành bên trong và xung quanh Nam Kinh, Trung Quốc.
Sau khi thành phố này rơi vào tay quân đội Nhật Hoàng ngày 13 tháng 12.
Phía Trung Quốc cho rằng số người thiệt mạng lên tới 300.000 người.
Trong khi đó, các chuyên gia sử học Nhật Bản nhiều lần tranh luận về tính xác thực của vụ thảm sát này.
Cho rằng số người chết đều là binh sĩ và những hành động hung bạo không xảy ra.
Sự kiện tiếp tục là một đề tài gây tranh cãi trong quan hệ Trung Nhật.
Bộ Ngoại giao Argentina đã lên tiếng phản đối việc quân đội Anh thông báo tiến hành tập trận.
Tại quần đảo tranh chấp Malvina hay còn gọi là Falkland từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 10 tới.
Thông cáo của Bộ Ngoại giao Argentina cực lực lên án việc Anh tiến hành diễn tập.
Tại khu vực lãnh thổ mà nước này đang chiếm đóng trái phép.
Đi ngược lại những nghị quyết của Liên Hợp Quốc và quy định của các tổ chức quốc tế khác.
Argentina cũng kêu gọi hai nước nối lại đàm phán để tìm ra một giải pháp hòa bình cho vấn đề Malvina.
Và ngừng ngay những hành động đơn phương tại quần đảo đang có tranh chấp này.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Argentina Carlos Foradori cũng đã trao công hàm phản đối chính thức và kịch liệt.
Tới đại sứ Anh tại Buenos Aires, ông Mark Kent, trước những hành động quân sự của London tại Malvina.
Tổ chức Di trú Quốc tế hôm qua cảnh báo số người bỏ mạng trên hành trình vượt Địa Trung Hải.
Tới châu Âu trong năm nay sẽ vượt qua con số 3.702 người của năm ngoái.
Và theo tổ chức này cho biết thì từ đầu năm đến nay đã có 3.632 người di cư thiệt mạng trên Địa Trung Hải.
Và con số này chắc chắn sẽ còn tăng thêm.
Theo số liệu của Tổ chức Di trú Quốc tế, tính đến ngày 12 tháng 10, số người di cư và tị nạn tới được châu Âu là hơn 317.200 người.
Trong đó hơn 168.000 người đã tới Hy Lạp, gần 145.000 người tới Italia và hơn 3.800 người khác lựa chọn con đường tới châu Âu qua Tây Ban Nha hoặc đảo Síp.
Tuy nhiên, những con số này thấp hơn rất nhiều so với thống kê của năm ngoái, khi chỉ trong 9 tháng đầu năm 2015 đã có hơn 508.000 người di cư đặt chân tới châu Âu.
Và trong những tháng còn lại là hơn nửa triệu người.
Theo chuyên gia tổ chức di trú quốc tế, việc Libya không kiểm soát được tình hình đất nước đã tạo điều kiện cho các dòng người di cư từ các nước châu Phi khác tự do di chuyển qua lãnh thổ nước này.
Và sau đó được bọn buôn người đưa lên thuyền, vượt Địa Trung Hải sang châu Âu.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.